Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 12 triển khai thực hiện nghị quyết số 88 của Quốc hội về phê duyệt đề án tổng thể phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn.
Theo đó, Chính phủ sẽ triển khai thực hiện nghị quyết số 88 với các nhiệm vụ cụ thể gồm tổ chức rà soát các văn bản pháp luật liên quan đến vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Và chính sách dân tộc, kịp thời đề xuất sửa đổi, bổ sung, thay thế, bãi bỏ các văn bản có liên quan không còn phù hợp để bảo đảm tính thống nhất, đồng bộ của hệ thống pháp luật.
Nhằm tổ chức thực hiện có hiệu quả các nội dung của đề án.
Xây dựng chương trình mục tiêu quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Chính Quốc hội xem xét, quyết định tại kỳ họp thứ 9 vào tháng 5 năm 2020 để thực hiện từ năm 2021.
Căn cứ vi phạm, đối tượng, định mức, nhiệm vụ cụ thể.
Chính phủ tổng hợp cân đối, dự toán nguồn kinh phí của chương trình Mục tiêu Quốc gia phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Giai đoạn 2021-2030, trình Quốc hội xem xét, quyết định theo quy định của pháp luật.